Hội nghị ngoại giao lần thứ 30 với chủ đề Ngoại giao Việt Nam chủ động, sáng tạo, hiệu quả, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12 đã khai mạc sáng nay ngày 13 tháng 8 tại Hà Nội.
Tham dự hội nghị có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Nguyễn Văn Nên, Chánh Văn phòng.
Trung ương Đảng, Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị ngoại giao lần thứ 30, Bộ Ngoại giao tiếp tục triển khai đồng bộ và mạnh mẽ đường lối đối ngoại đúng đắn của Đại hội 12, góp phần quan trọng vào việc giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, kiên quyết kiên trì đấu tranh bảo vệ độc lập chủ quyền lãnh thổ, giữ vững ổn định chính trị, an ninh và trật tự xã hội, nâng cao vị thế của đất nước.
Tiến trình hội nhập quốc tế được triển khai toàn diện, chủ động và tích cực cả về chủ trương và hành động, góp phần tranh thủ được nguồn lực từ bên ngoài cho phát triển và tạo động lực thúc đẩy cải cách, đổi mới trong nước. Quan hệ với các đối tác, nhất là với các nước láng giềng, khu vực và các nước lớn từng bước đi vào chiều sâu, ổn định và bền vững. Công tác đối ngoại đa phương được chú trọng và triển khai hiệu quả.
Việt Nam tham gia và đã có những đóng góp tích cực vào việc củng cố và thúc đẩy hình thành các liên kết quốc tế và khu vực. Nổi bật là hoàn thành tốt vai trò nước chủ nhà năm APEC 2017, qua đó gia tăng gắn kết lợi ích và nâng cao uy tín, hình ảnh của đất nước.
Hội nghị ngoại giao lần thứ 30 có nhiệm vụ đề ra các biện pháp cụ thể hóa đường lối đối ngoại của Đại hội 12 trong tình hình mới, đề xuất phương hướng xử lý những vấn đề đối ngoại nổi lên hiện nay và trong những năm tới, chuẩn bị cho việc Việt Nam đảm nhiệm các trọng trách quốc tế.
Quan trọng như Chủ tịch ASEAN 2020 và ứng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021, chủ động và tích cực thúc đẩy tiến trình hội nhập quốc tế, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Hội nghị sẽ tập trung thảo luận, đánh giá tình hình thế giới, khu vực từ Hội nghị Ngoại giao 29 đến nay, các vấn đề đối ngoại có tác động lớn đến môi trường an ninh phát triển của đất nước, tổng kết kiểm điểm việc triển khai các nhiệm vụ đối ngoại của Đại hội 12.
Và chương trình hành động Hội nghị Ngoại giao 29, định hướng công tác đối ngoại trong 3 năm tới.